Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử và nghị án ngày hôm nay, ngày 12 tháng 4,
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiến hành tuyên án đối với cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
Đỗ Hữu Ca cùng 12 bị cáo liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, trốn thuế.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca bị tuyên 10 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Đỗ Hữu Ca nhận tội đúng như cáo trạng, bày tỏ ăn năn, hối hận về hành vi của mình.
Xin được giảm nhẹ hình phạt để sớm được trở về với gia đình và xã hội.
Trước đó, ngày 28 tháng 3, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Trương Xuân Đức nhận 9 năm tù về tội mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và đưa hối lộ.
Đức có vai trò chủ mưu trong hai tội danh trên nhưng đã ăn năn hối cải.
Thừa nhận hành vi. Các bị cáo khác nhận từ 15 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Hà Thị Trang, Đỗ Thị Đua, Vũ Ngọc Tú, Chu Thị Thu Hiền, Nguyễn Hiền Tài và Ngô Văn Tuyên.
Bị phạt từ 350 triệu đồng đến 2,5 tỷ đồng với tội trốn thuế.
Thời gian qua, trên địa bàn hai xã Du Già và Lũng Hồ, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra nhiều trường hợp vi phạm trong lĩnh vực đất đai xây dựng nhà ở, nhà hàng, homestay trái phép.
Huyện Yên Minh đã có kết luận thanh tra.
Tuy nhiên, tiến độ xử lý còn chậm.
Vì vậy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang vừa yêu cầu huyện Yên Minh thành lập Ban chỉ đạo quản lý quy hoạch đất đai xây dựng.
Thành lập tổ kiểm tra, giám sát xử lý việc sử dụng đất đai một cách triệt để.
Hai xã Lũng Hồ và xã Du Già có 66 trường hợp vi phạm luật đất đai.
Trong đó có 58 trường hợp chuyển nhượng, 6 trường hợp tặng cho và 2 trường hợp cho thuê đất không đủ điều kiện.
Ngoài ra có 82 trường hợp tự ý chuyển đổi cây trồng hàng năm khác.
Sang đất ở và đất kinh doanh dịch vụ homestay của hộ gia đình và cá nhân.

Huyện Yên Minh đã tổ chức tuyên truyền vận động nhiều hộ kinh doanh homestay.
Ký cam kết tự giác tháo rỡ công trình vi phạm và không cơi nới thêm.
Hợp phát sinh mới. Gia đình cũng đã tự động tháo dỡ những cái phần mà công trình vi phạm.
Đã được chỉ ra theo kết luận 97 của thanh tra huyện.
Và trong thời gian tới thì nhất quán quan điểm chỉ đạo của Ban Thường vụ Huyện ủy.
Thường trực huyện ủy, thường trực ủy ban huyện.
Chúng tôi sẽ tiếp tục quyết liệt chỉ đạo để làm sao xây dựng trật tự đất đai.
Trên địa bàn xã Du Già, qua đó là sẽ tạo ra một cái môi trường kinh doanh lành mạnh.
Qua kiểm tra giám sát tình hình thực tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang yêu cầu huyện Yên Minh.
Cần thực hiện nghiêm các kết luận thanh tra.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm về đất đai.
Trật tự xây dựng, tạo sức dân đe trong quần chúng nhân dân.
Thưa quý vị, trưa nay, Ủy ban Nhân dân phường Hòa Hải.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Địa phương đang tích cực phối hợp với các lực lượng tổ chức tìm kiếm.
Hai học sinh lớp 8 là anh em song sinh mất tích khi đang tắm biển.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 12 tháng 4.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Hải nhận tin báo về việc có người đuối nước khi tắm biển.
Tại khu vực lối xuống biển Nguyễn Thành Hiến trên địa bàn phường.
Qua xác minh, hai nạn nhân đuối nước là anh em sinh đôi.
Sinh năm 2010, trú tại phường Hòa Hải.
Ủy ban nhân dân phường Hòa Hải đã huy động 10 mô tô nước của các đơn vị.
Ba thuyền thúng của ngư dân tại chỗ phối hợp tìm kiếm nhưng vẫn chưa có kết quả.
Địa phương đã thông báo tới lực lượng biên phòng thành phố.
Lực lượng biên phòng Cửa Đại tỉnh Quảng Nam, các resort ven biển và người dân.
để nắm bắt thông tin, hỗ trợ tiếp tục tìm kiếm.
Đồng thời đề nghị các đơn vị chức năng lưu ý người dân thận trọng hơn khi tắm biển.